Nằm cách xa đất liền trên 110 km, Bạch Long Vĩ là huyện đảo tiền tiêu của thành phố Hải Phòng.
Nơi đầu sóng ngọn gió với những cán bộ chiến sĩ ngày đêm canh gác vì chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Hòa chung không khí vui mừng chào đón năm mới cùng với đất liền, các cán bộ chiến sĩ và nhân dân huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Cũng đang đón một cái Tết đầm ấm, tràn đầy niềm tin và hy vọng về những điều tốt đẹp nhất nơi đảo xa.
Trên âu cảng Bạch Long Vĩ những ngày cuối năm là không khí vui tươi, nhộn nhịp.
Chuyến tàu cuối năm ra đảo vừa cập bến, mang theo hàng hóa, lương thực, thực phẩm và cả những món quà từ đất liền gửi tặng chính quyền và quân dân trên đảo.
Trong đó không thể thiếu hương vị Tết là những cây đào, cây quất, biểu tượng của mùa xuân, của một năm mới đang đến.

Huyện đã bố trí tăng cường các chuyến tàu để đảm bảo nhu cầu đi lại và vận chuyển hàng hóa phục vụ nhân dân và các lực lượng trên đảo ăn Tết.
Các đơn vị lực lượng vũ trang bố trí đảm bảo quân số thường trực, duy trì nghiêm chế độ trực ban, tuần tra, canh gác, quan sát, nắm chắc tình hình trên địa bàn, kịp thời xử lý các tình huống để không bị động và bất ngờ.
Theo chân những cán bộ chiến sĩ, chúng tôi đi tới hội trường của tiểu đoàn phòng thủ đảo.
Tại nơi đây, các cán bộ chiến sĩ đang trang hoàng chuẩn bị cho mâm cơm cúng tất niên.
Những cành đào khoe sắc thắm từ đất liền vừa chuyển ra mang đến cho toàn đơn vị không khí Tết nơi đất liền ấm áp, góp phần xua tan đi nỗi nhớ nhà của những chiến sĩ đang làm nhiệm vụ nơi đảo xa, đặc biệt là những chiến sĩ lần đầu tiên xa nhà, xa đất liền.
Tết Xuân Kỷ Hợi là một cái Tết đầu tiên.
Tôi ăn Tết trong đơn vị, mặc dù có nhớ gia đình và quê hương, nhưng mà nhờ được sự giúp đỡ, quan tâm, động viên của chỉ huy đơn vị, tôi đã xác định rõ tư tưởng, an tâm công tác và sẵn sàng kế hoạch chiến đấu, bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Từ một hòn đảo hoang vu, sau 25 năm phát triển, Bạch Long Vĩ nay đã thay da đổi thịt.
Trong năm qua, quân và dân huyện đảo đã đạt được nhiều thành tích, công tác an ninh quốc phòng được giữ vững, đời sống thu nhập của người dân được bảo đảm, nâng cao.
Nhiều dự án mới được triển khai và đưa vào sử dụng, phục vụ quân dân trên đảo. Công tác quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường, bảo vệ nguồn lợi thủy sản được tập trung chỉ đạo thực hiện. Lượng khách du lịch ra đảo tăng đột biến so với các năm trước.
Những kết quả đó là nền tảng để cán bộ chiến sĩ.
Và nhân dân huyện đảo Bạch Long Vĩ tiếp tục cố gắng trong năm mới Kỷ Hợi 2019.